Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Trần Đức Trung, cựu chủ tịch Trung tâm hỗ trợ người nghèo.
Đã bị phạt tù trung thân do chiếm hưởng nhiều tiền nhất, gần 30 tỷ đồng.
Và chưa khắc phục hậu quả.
Mức án được Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên vào sáng nay, ngày.
9 tháng 8, sau 8 ngày xét xử và nghị án.
Trần Đức Trung được xác định là chủ mưu, chịu trách nhiệm cao nhất.
Trực tiếp khởi xướng tổ chức và điều hành mọi hành vi sai phạm.
Và chiếm hưởng riêng nhiều tiền nhất trong năm người.
Cựu cán bộ trung tâm hỗ trợ người nghèo còn lại là Bùi Thị Oanh.
Bị phạt 9 năm tù, Phan Văn Lực 6 năm tù, Nhâm Sĩ Phúc 7 năm tù.
Và Phan Thị Thoa 8 năm tù.
Bản án được xác định Trung tâm hỗ trợ người nghèo thuộc Hiệp hội Doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa, ngành nghề.
Nông thôn Việt Nam thành lập năm hai nghìn.
Mười ba, chưa được cấp phép hoạt động và không có hoạt động phát sinh doanh thu.
Xong từ tháng 4 năm 2015, các bị cáo lấy danh nghĩa trung tâm.
Để tổ chức chương trình Trái tim Việt Nam.
Kêu gọi nộp tiền với hứa hẹn trả lãi suất cao.
Sở giao dịch chứng khoán Hà Nội vừa đưa ra cảnh báo về việc gần đây.
Có hiện tượng một số website giả mạo đã sử dụng trái phép logo.
hình ảnh nhận diện thương hiệu
và đặt tên trái phép logo
Và thông tin hoạt động của Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Kêu gọi huy động tiền và đầu tư chứng khoán trực tiếp.
Với Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Sở giao dịch chứng khoán Hà Nội khẳng định.
Website chính thức có tên miền duy nhất là www.hnx.vn.
Và không tổ chức giao dịch chứng khoán trực tiếp.
Với nhà đầu tư dưới bất kỳ hình thức nào.
Sở giao dịch chứng khoán Hà Nội cũng đề nghị.
Các nhà đầu tư lưu ý và cẩn trọng lựa chọn.
Kênh giao dịch hợp pháp và uy tín.
Để tránh bị lừa đảo và tổn thất.
Trong hoạt động giao dịch chứng khoán.
Hôm nay ngày 9 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam.
Đã có quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với.
Nguyễn Văn Tiềm, chú tại xã Nam Hồng.
huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Và Nguyễn Duy Vịnh, chú tại xã Thi Sơn.
Huyện Kim Bảng về tội tham mô tài sản.
Tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo đó, ngày 27 tháng 7 vừa qua.
Tại thôn 1.
Xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng.
Phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Nam.
Đã phối hợp với công an xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng.
Phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Tiềm.
Là lái xe bồn chuyên dụng.
Chở xăng dầu của công ty cổ phần thương mại.
Tổng hợp Việt Hà, chi nhánh Hà Nội.
Đang thực hiện hành vi rút hơn 200 lít dầu.
Diesel từ xe bồn.
biển kiểm soát hai mươi chín c ba mươi năm nghìn mười bốn
35014 bán cho Nguyễn Duy Vịnh.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng.
Thu giữ 240 lít dầu diesel.
Và toàn bộ tăng vật có liên quan.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Vịnh.
Cơ quan công an thu thêm gần 1 lít dầu diesel.
Đấu tranh khai thác.
Tiền và Vịnh khai nhận lợi dụng nhiệm vụ.
Được giao ngày 26 tháng 7.
Tiên đã chiếm đoạt 240 lít dầu diesel.
Có tổng giá trị hơn 6 triệu đồng của công ty.
Sau đó bán lại cho Nguyễn Diêu Vịnh.
Tiêu thụ nhằm mục đích thu lợi bất chính.
Thưa quý vị, cũng như nhiều địa phương khác.
Thời gian qua, tại Bến Tre nổi lên.
Tình trạng nhiều người không vay tiền.
Nhưng vẫn bị đòi nợ kiểu khủng bố.
Bị hại và bạn bè người thân.
Liên tục bị các đối tượng xấu điện thoại.
Tin nhắn quấy phá, đe dọa.
Một số người còn bị cắt ghép ảnh.
Đưa lên mạng xã hội với các nội dung vu khống.
Phản cảm, gây ảnh hưởng đến cuộc sống.
Uy tín danh dự của bản thân.
Và gia đình bị hại.
Nhiều tháng nay.
Cuộc sống và công việc của người phụ nữ này.
Hoàn toàn bị xáo trộn bởi khoản nợ.
Từ trên trời rơi xuống.
Số tiền không lớn nhưng cách đòi nợ kiểu khủng bố.
Của những kẻ cho vay làm chị điêu đứng.
Mỗi ngày, chị và gia đình.
Nhận được hàng chục cuộc điện thoại.
Chửi bới, hăm dọa, yêu cầu phải trả.
Số tiền mà chị không hề vay.
Để gia tăng áp lực, bọn chúng còn.
Cắt ghép hình ảnh của chị gửi đến cơ quan.
Bạn bè và tung lên mạng xã hội.
Kèm theo những lời lẽ lăng mạ.
Vu khống. Những hành động khủng bố.
Liên hoàn này đã ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến uy tín, danh dự của bản thân.
Gia đình và cơ quan nơi chị.
Đang công tác.
Cái số tiền nó đòi thì không có nhiều.
Cũng 1-2 triệu.
Rồi 3-4 triệu.
Nhưng mà điện em rồi điện.
Người thân rất là nhiều phiền phức.
Rồi cắt ghép hình ảnh.
Bôi nhọ danh dự.
Này nọ các kiểu.
Kiểu giống như là nó cứ.
Tung hình để nó ép mình phải trả tiền.
Người đàn ông này.
Ở xã Phú Nhuận, thành phố Bến Tre.
Cũng rơi vào hoàn cảnh tương tự.
Như người phụ nữ trên.
Hơn một tháng nay, anh thường xuyên bị khủng bố.
Bởi những kẻ đòi nợ.
Bọn chúng cũng liên tục gọi điện thoại, nhắn tin cho anh.
Gia đình, bạn bè, đồng nghiệp.
Để đe dọa và tung nhiều thông tin.
Bịa đặt lên mạng xã hội.
Nhằm gây áp lực buộc anh phải trả nợ.
Cá nhân anh khẳng định.
Bản thân không hề vay khoản nợ này.
Hành động vu khống của những kẻ đòi nợ.
Đã ảnh hưởng rất lớn đến uy tín, danh dự của anh.
Sự việc đã được nạn nhân.
Trình báo với cơ quan công an.
Với mong muốn tìm ra thủ phạm.
Minh oan cho bản thân.
Và làm sáng tỏ những kẻ tự nhận.
Là bên cho vay giàn dựng.
Nhằm mục đích trục lợi.
Những hành vi này.
Thì theo cá nhân tôi thì.
Làm ảnh hưởng đến danh dự, uy tín của tôi.
Cũng như gia đình, bạn bè, người thân.
Chúng tôi làm công việc.
Cuộc sống hàng ngày cũng bị.
Xáo trộn, có khi mà trúng điện.
Ban ngày không được.
Giữa đêm tối chúng cũng điện được.
Tiếp tục điện thoại tiếp nữa.
Theo đánh giá của cơ quan chức năng.
Những nạn nhân không vay tiền.
Mà vẫn bị đòi nợ.
Có thể rơi vào một trong hai trường hợp.
Thứ nhất là đã cung cấp thông tin cá nhân.
Để vay tiền qua app hay mua hàng trả góp.
Từ đó đối tượng xấu có thể truy xuất.
Vào danh bạ điện thoại và tài khoản mạng xã hội.
Để thực hiện các hành vi khủng bố tinh thần.
Gây sức ép buộc nạn nhân phải trả nợ.
Cho dù những khoản vay trước đây.
Đã thanh toán đầy đủ.
Trường hợp thứ hai là nạn nhân mất giấy chứng minh nhân dân.
Hoặc thẻ căn cước công dân.
Bị đối tượng xấu nhặt được.
Hoặc các đối tượng thu thập những giấy tờ này.
Của một số người thiếu cảnh giác.
Đăng trên mạng xã hội.
Và sử dụng để vay tiền qua app.
Mà bản thân bị hại không hề hay biết.
Hiện tại có rất nhiều ứng dụng cho vay tiền online.
Chỉ cần chụp hai mặt căn cước công dân.
Hay chứng minh nhân dân.
Là có thể thực hiện hợp đồng vay tiền.
Vì vậy các đối tượng xấu.
Thường tìm cách lấy thông tin cá nhân của người khác.
Để vay tiền qua app.
Và số tiền này tự dưng sẽ trở thành nợ.
Của người đã bị lấy thông tin cá nhân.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
Cuộc gọi đòi nợ.
Chụp lại giao diện màn hình.
Sau đó đăng tải lên trang thông tin.

Của mình và thông báo cho bạn bè.
Và mọi người biết nội dung trên là.
Vu khống và bịa đặt.
Chặn các cuộc gọi và tin nhắn.
Từ các số làm phiền không có.
Trong danh bạ của mình.
Lưu lại các tài liệu chứng cứ trên.
Và làm đơn trình báo đến cơ quan công an.
Để được hướng dẫn xử lý.
Theo Bộ luật hình sự sửa đổi.
Hành vi đe dọa khủng bố tinh thần.
Vu khống người khác bị ép buộc trả một khoản nợ.
Khống có thể cấu thành tội.
Cưỡng đoạt tài sản với khung hình phạt.
Đến 20 năm tù.
Trường hợp nhằm mục đích xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm.
Danh dự của người khác thì có thể cấu thành tội.
Làm nhục người khác, có khung hình phạt.
Đến 5 năm tù.
Ngoài ra, hành vi bịa đặt hoặc lan truyền.
Những điều biết rõ là sai sự thật.
Nhằm xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm.
Danh dự hoặc gây thiệt hại đến quyền.
Lợi ích hợp pháp của người khác sẽ cấu thành tội.
Vu khống với mức phạt đến 7 năm tù.
Tùy theo tính chất, mức độ.
Của hành vi vu khống và hậu quả xảy ra.
Để phòng tránh và hạn chế hậu quả xảy ra.
Cho bản thân, mọi người cần chú ý bảo mật thông tin cá nhân.
Và kịp thời trình báo cơ quan công an.
Để được hướng dẫn xử lý.
Khi xảy ra sự việc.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
Giá dầu lao dốc mạnh, giá xăng có thể xuống 21.
Đồng một lít. Hiện tại giá dầu.
Thế giới giảm mạnh dưới ngưỡng 90 đô la Mỹ.
một thùng, mức thấp nhất trong 6 tháng qua.
Giá xăng nhập hiện giảm về sát.
Mức 100 đô la Mỹ một thùng.
Do đó, giá xăng dầu trong nước ở kỳ điều hành tới.
Dự báo sẽ tiếp tục giảm.
Kiều hối chảy về tp hcm.
Giảm 13% trong 6 tháng.
So với cùng kỳ năm 2021.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm.
Tổng lượng kiều hối chuyển về Tp hcm.
Thông qua các tổ chức tín dụng và tổ chức.
Kinh tế trong 6 tháng đầu năm 2022.
Đạt 3,16 tỷ đô la Mỹ.
Nguyên nhân lượng kiều hối giảm.
Trong thời gian qua là do cuộc xung đột.
Nga Ukraine và tình hình kinh tế ở một.
Quốc gia khu vực trên thế giới gặp khó khăn.
Lạm phát cao vì chịu ảnh hưởng của giá dầu.
Và giá lương thực tăng cao.
Qua đó kéo giảm thu nhập người lao động Việt Nam.
Ở nước ngoài và khả năng tích lũy của kiều bào.
Trước thông tin sân bay Côn Đảo.
Sẽ đóng cửa để nâng cấp sửa chữa.
Từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2023.
Ngành du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bàn phương án tăng chuyến trực thăng.
Từ Vũng Tàu đi Côn Đảo.
Đồng thời đề xuất mở tuyến trực thăng mới.
Hiện có các chuyến tàu từ Vũng Tàu.
Cần Thơ, Sóc Trăng ra Côn Đảo.
Chuyến tàu từ tp hcm ra Côn Đảo.
Đã được phê duyệt nhưng do cầu cảng.
Đang sửa chữa và xây dựng.
Nên chưa thể tiếp nhận tuyến này.
Sau thời gian bị đóng cửa.
Do lệnh cấm vi phạm hành lang an toàn đường sắt.
Hiện một số hộ kinh doanh cà phê.
Trên đường tàu ở Hà Nội.
Vẫn tiếp tục mở cửa trở lại đón khách.
Thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước tập trung.
Đến khu vực này.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.
Những hình ảnh không khó để bắt gặp.
Tại tuyến phố Phùng Hưng, thành phố Hà Nội.
Mỗi dịp cuối tuần.
Mặc dù biết rõ về nguy cơ mất an toàn hành lang đường sắt.
Nhưng rất nhiều du khách vẫn lui tới cà phê đường tàu.
Bất chấp nguy hiểm.
Để lựa chọn một trải nghiệm tiềm ẩn rủi ro khôn lường.
Khi mà chụp hình ở đây.
Thì tụi em cũng đang rất là quan sát.
Cũng rất là lo.
Tại không biết lúc nào là tàu tới.
Em vừa tới thì em chưa thấy có cái bảng là.
Giờ nào là tàu qua.
Để tụi em có thể là chuẩn bị tâm lý.
Để tụi em chụp hình nhưng mà cũng rất là lo lắng.
Nhưng mà sống ảo.
Nhưng mà vẫn phải lo cho an toàn của mình ạ.
Nếu mà mở quán cà phê mà.
Ngoài đường tàu thì rất là nguy hiểm.
Ảnh hưởng đến an toàn.
Tai nạn con người.
Việc đi dạo chụp ảnh trên đường sắt.
Không chỉ giới trẻ trong nước.
Mà còn hấp dẫn rất đông du khách nước ngoài.
Nhưng bên cạnh đó.
Hành động này tạo ra không ít hiểm họa.
Vì khu vực các quán cà phê đầu đường Phùng Hưng.
Khoảng vài trăm mét.
Nằm trong khu vực thưa dân sinh.
Trên đường dây đầy đá gây khó khăn cho việc đi lại.
Cộng với việc cây cối phủ kín hai bên.
Với tầm nhìn hạn chế.
Khiến đoạn đường tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Và mỗi khi có tàu chạy.
Du khách lại phải tìm các điểm hốc.
Các khe nhỏ để nấp vào như thế này.
Chỉ cần sơ sẩy một chút.
Tính mạng sẽ bị đe dọa. Các bên liên quan tôi nghĩ là phải ngồi họp với nhau, cả bên du lịch, cả bên chính quyền địa phương thì.